Thức, khả năng chống chịu của vùng cũng như những giải pháp cho các thách thức này. Trong 3 tháng cuối năm 2016 và dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, theo quy định hàng năm, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông sẽ gia tăng đột biến trên địa bàn thủ đô.
Do nhu cầu đi lại của nhân dân tăng cao, đồng thời trên địa bàn thành phố cũng diễn ra nhiều hoạt động, sự kiện lớn của đất nước.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ cao dẫn đến ùn tắc giao thông, đặc biệt là trong các khung giờ cao điểm trên các tuyến quốc lộ, các tuyến trục chính ra vào thành phố.
Tuyến vành đai, các điểm nút giao thông phức tạp về.
Trật tự an toàn giao thông. Và trước vấn đề này thì Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch để kiểm soát tình hình, bảo đảm giao thông thông suốt.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các cán bộ chiến sĩ khi tham gia phân luồng, xử lý giao thông phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Ý thức phục vụ nhân dân, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, các quy trình quy định công tác điều lệnh công an nhân dân.
Tư thế tác phong, văn hóa ứng xử trong quá trình làm nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, bắt đầu từ 6 giờ 30 phút ngày 1 tháng 10 năm 2016 đến hết ngày 16 tháng 2 năm 2017, hàng ngày buổi sáng từ 6 giờ 30 phút đến 8 giờ 30 phút, buổi chiều từ 16 giờ đến 19 giờ.
Đội trưởng các đội cảnh sát giao thông trên địa bàn thành phố phải huy động tối đa cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát trật tự, công an phường, đồn trạm lực lượng dân phòng, tự quản, thành đoàn Hà Nội.
Thanh niên sinh viên tình nguyện làm nhiệm vụ hướng dẫn, phân luồng, chỉ huy điều khiển giao thông, giảm tối đa ủn tắc giao thông.
Tại các vị trí có nguy cơ ủn tắc giao thông trên địa bàn thành phố trong 3 tháng cuối năm 2016 và Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Sáng nay tại Hà Nội, triển lãm giao thương Hàn Quốc 2016 đã chính thức được khai mạc.
Đây là sự kiện giao thương Hàn Quốc lớn nhất trong năm với sự hỗ trợ của các bộ ngành Hàn Quốc và Việt Nam.
Tháng 12 năm 2015 đã đánh dấu mốc quan trọng trong quan hệ giao thương Việt Nam Hàn Quốc.
Khi hiệp định thương mại tự do Việt Nam Hàn Quốc có.
hiệp định thương mại tự do việt nam hàn quốc có hiệu lực giúp hơn mười một sáu trăm linh dòng thuế cho việt nam
Và 8.521 dòng thuế cho Hàn Quốc được xóa bỏ, mở ra cơ hội rộng lớn cho cộng đồng doanh nghiệp.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển kinh tế các nước.
Triển lãm giao thương Hàn Quốc được tổ chức năm nay đã thu hút sự tham dự trưng bày của 70 doanh nghiệp.
Có quy mô đến từ Hàn Quốc, 65 doanh nghiệp bản địa từ khu vực ASEAN.
Và 350 doanh nghiệp Việt Nam với tư cách khách mời giao thương.
Các sản phẩm được trưng bày và giới thiệu đều là những sản phẩm được ưa chuộng.
Bao gồm mỹ phẩm trang sức thời trang, đồ gia dụng bếp, thực phẩm, đồ uống, thiết bị led.
Đồ dùng đồ chơi thông minh cho bé và các nguyên liệu phục vụ sản xuất các ngành công nghiệp nhẹ.
Đây đều là những mặt hàng nằm trong lộ trình cắt giảm thuế theo hiệp định FTA.
Mà Việt Nam và Hàn Quốc đã ký kết.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 1 tháng 12 tại Trung tâm Thương mại Lotte Hà Nội.
Hơn 530 kg ngà voi nhập lậu về cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh vừa bị Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phối hợp với Chi cục Hải quan Cát Lái, Biên phòng Tp Hcm bắt giữ.
Đáng chú ý, đây là lô hàng ngà voi nhập lậu thứ 6 bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ kể từ tháng 10 năm 2016 cho đến nay.
Ba container tăng vật, trong đó ngà voi được ngụy trang tinh vi trong thân các cây gỗ.
Theo cơ quan hải quan, vận đơn của doanh nghiệp khai báo.
Thì đây là ba container chứa gỗ sẻ xuất xứ từ cảng San Petro, bờ biển Nga.
Đường đi của lô hàng từ châu Phi đến cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh để quá cảnh sang Campuchia.
Sau 2 ngày kiểm đếm, tổng số tăng vật thu giữ là 538 kg.
Theo đánh giá của lực lượng chống buôn lậu hải quan, ngà voi là mặt hàng cấm mua bán sử dụng.
Do vậy, nhu cầu tiêu thụ trong nước gần như không có.
Nhưng với số lượng bắt giữ liên tục trong thời gian gần đây cho thấy.
Việt Nam đang dần trở thành địa điểm trung chuyển mặt hàng này.
Tính từ đầu năm đến nay.
Tổng số vụ việc bắt giữ ngà voi đã lên đến 9 vụ với tổng số lượng hơn 4 tấn.
Trong bối cảnh nạn săn bắt và buôn bán động vật hoang dã.
Đang là vấn đề nóng tại nhiều nước trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Thì việc bắt giữ xử lý ngà voi nhập lậu vừa qua cho thấy.
Việt Nam là quốc gia có trách nhiệm cùng cộng đồng quốc tế.
Chống lại tội phạm buôn bán trái pháp luật động vật, thực vật hoang dã quý hiếm.
Vụ việc đang được Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan xác minh để khởi tố hình sự.
Ngày 30 tháng 11.
Đội quản lý thị trường số 2, Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Phối hợp với cảnh sát kinh tế công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khám xét tại điểm kiểm tra số 2 Ngõ Gạch, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thu giữ 1 tấn thực phẩm bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại điểm kiểm tra, 200 thùng hàng bánh kẹo các loại với màu sắc kiểu dáng bắt mắt.
Có nhãn hiệu Trung Quốc.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu xuất trình giấy tờ.
Chủ lô hàng trên không thể xuất trình được nguồn gốc xuất xứ.
giấy tờ hợp lệ chứng thực cho lô hàng trên.
Chủ lô hàng bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ này là ông Nguyễn Đình Thành.
Sinh năm 1965, cư trú tại Hà Nội.
Hiện đội quản lý thị trường số 2 đã tịch thu toàn bộ số bánh kẹo trên.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặt hàng bánh kẹo cũng là mặt hàng được xem là thiết yếu.
Sẽ được các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra giám sát về nguồn gốc xuất xứ.
Nhằm ngăn ngừa xử lý hàng lậu, hàng giả trong thời điểm cuối năm.
Về việc ngăn chặn buôn lậu, gian lận thương mại đối với hoạt động nhập khẩu ô tô.
Của công ty cổ phần ô tô Âu Châu.
Theo đó, công ty cổ phần ô tô Âu Châu có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh đã xác định có các sai phạm.
Tự ý tiêu thụ ô tô nhập khẩu BMW khi chưa được cơ quan hải quan cho thông quan theo quy định.
Cố ý không cung cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Và các hồ sơ, chứng từ, tài liệu của ô tô BMW do công ty cổ phần ô tô Âu Châu nhập khẩu.
Có dấu hiệu gian lận, lừa dối khách hàng và sử dụng tài liệu giả như hợp đồng mua bán.
Hóa đơn thương mại để nhập khẩu ô tô BMW.
Với những sai phạm trên, Bộ Tài chính yêu cầu Tổng cục Hải quan tạm dừng thông quan.
Các lô hàng nhập khẩu của ô tô BMW trừ đối tượng ưu đãi, miễn trừ ngoại giao.
Xem xét khởi tố vụ án đối với những hành vi sai phạm của công ty cổ phần ô tô Âu Châu theo quy định. Ở phần tiếp theo của.
Công tác chuẩn bị đón tiếp Chủ tịch Fidel Castro. Chiếc giường này là một trong những kỷ vật đáng nhớ nhất không chỉ của ông Lê Vĩnh Quán.
Mà với mỗi cán bộ ngoại vụ lúc bấy giờ, bởi đây vẫn là một kỷ niệm khó quên. Được báo là đoàn A của Trung ương vào thăm Quảng Bình đặc biệt, nhưng chúng tôi đã chuẩn bị một cái giường đẹp để đón các đồng chí lãnh tụ. Nhưng sau đó có một cái an ninh để đo lại thì thấy là Fidel Castro đã đến Quảng Bình rồi. Thế nhưng
Mà giường thì lại ngắn đi, cho nên chúng tôi phải điều một cái đoàn thợ đến làm cả đêm để thay lại hai cái giường này, là hai thân giường này dài là 2,2 m để đạt yêu cầu, vì Fidel là cao 2,2 m. Mọi vật dụng trong căn phòng nghỉ ngơi của Chủ tịch Fidel Castro.
trong chuyến thăm tuyến lửa quảng bình năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Hiện được Ban Quản lý Di tích thuộc Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Quảng Bình.
Gìn giữ một cách chu đáo, cẩn thận. Bất cứ ai khi tới đây đều có cảm giác như hình bóng.
Của vị chủ tịch Cuba vẫn đang đâu đó ở nơi này.
Qua đời, nhân dân Quảng Bình hết sức đau buồn và thương tiếc một người bạn lớn của dân tộc Việt Nam, của người dân Quảng Bình, người đã từng đến thăm và xót xa trước những cảnh mất mát đau thương của người dân Quảng Bình trong chiến tranh. Đối với mỗi người dân Quảng Bình, hình ảnh Chủ tịch Fidel Castro rất gần gũi, thân quen.
Không chỉ tại khu giao tế mà biểu tượng anh hùng dân tộc Cuba cũng sẽ là kỷ niệm khó phai.
Đối với tập thể Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Bởi chính đồng chí Fidel Castro đã giúp đỡ xây dựng bệnh viện này để tặng cho người dân Quảng Bình.
Trong những năm đầu lập lại hòa bình.
Đây là món quà ý nghĩa hết sức to lớn, là biểu tượng của tinh thần đoàn kết.
giữa hai người dân quảng bình
Em Việt Nam Cuba sẽ còn ghi mãi trong lòng người dân Quảng Bình nói riêng.
Và Việt Nam nói chung.
Người dân Cuba hôm nay tiếp tục các hoạt động tưởng nhớ cố lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Đây sẽ là ngày cuối cùng người dân nước này được viếng lãnh tụ Fidel ở thủ đô La Habana.
Trước khi tro cốt của ông được đưa về thành phố Santiago de Cuba vào cuối tuần này.
Rất nhiều người dân đã tập trung trước tượng đài.
Jose Marti ở quảng trường cách mạng Cuba từ sáng sớm.
Họ xếp hàng vào viếng người anh hùng dân tộc Fidel Castro.
Người đã có công rất lớn trong việc xây dựng một nhà nước Cuba có nhiều thành tiệu như ngày hôm nay.
Mặc dù biết sinh tử là chuyện ai cũng phải trải qua, nhưng vẫn thật khó khăn để chấp nhận sự thật này.
Mặc dù hôm nay tôi đến đây hơi trễ, nhưng vẫn kịp để nói lời tạm biệt với Fidel.
Ông ấy sẽ sống mãi trong lòng người dân Cuba chúng tôi.
Những người tới viếng cố lãnh tụ Fidel đã mang theo những tấm ảnh của ông.
Khi còn trẻ, họ cùng nhau hô vang tên ông để bày tỏ lòng tôn kính.
Cũng như quyết tâm bảo vệ sự nghiệp cách mạng mà vị tổng tư lệnh tài ba dày công xây dựng.
Đây là khoảng thời gian đau buồn.
Đối với tôi, một người lính, được vào viếng cố lãnh tụ Fidel là một niềm vinh hạnh.
Tôi biết rõ bổn phận của mình là gìn giữ những di sản mà ông đã để lại cho Cuba.
Cùng với người dân Cuba, Chủ tịch Cuba Raúl Castro, em trai.
Và là người kế nhiệm lãnh tụ cách mạng Fidel Castro cùng với nhiều nhà lãnh đạo cánh tả.
Cũng như các nguyên thủ khác trong khu vực Mỹ Latin và châu Phi.
Bao gồm Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro, Tổng thống Bolivia Evo Morales.
Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega cũng tham gia lễ tưởng niệm.
Fidel Castro đã dâng hiến cả cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng.
Ông đã trở thành một biểu tượng cho sự đấu tranh vì sự độc lập, tự do của dân tộc.
Đây là ngày cuối cùng người dân Cuba có thể viếng cố lãnh tụ Fidel Castro tại quảng trường Cách mạng.
Các hoạt động tưởng niệm cố lãnh tụ Fidel.
Sẽ kết thúc vào Chủ nhật tuần này khi tro cốt của ông được chuyển về thành phố Santiago de Cuba.
Liên đoàn Ả Rập vừa tuyên bố chính phủ mới thành lập của lực lượng Houthi ở Yemen là bất hợp pháp.
Và lên án mạnh mẽ quyết định đơn phương này.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Aboul Gheit tuyên bố chính phủ mới thành lập của lực lượng Houthi là bất hợp pháp.
Và là rào cản cho những nỗ lực kiến tạo hòa bình tại Yemen.
Đồng thời ngăn chặn việc đạt được một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng tại quốc gia này.
Đặc phái viên về Liên Hợp Quốc Ismail Al Ahmed đã chỉ trích quyết định của Houthi.
Là mối đe dọa với các nỗ lực hòa bình tại Yemen.
Việc lực lượng Houthi thành lập chính quyền mới là một trở ngại mới đối với những nỗ lực của Liên Hợp Quốc.
Cho vòng đàm phán hòa bình mới với chính phủ Yemen và sẽ không phục vụ lợi ích cho người dân tại đây.
Houthi sẽ phải chịu trách nhiệm về quyết định này.
Trong khi đó, Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC khẳng định.
Chính quyền của Tổng.
Thống Hadi là chính phủ hợp pháp duy nhất ở Yemen.
Và việc thành lập chính phủ mới cho thấy thiếu nghiêm túc trong quá trình đàm phán chính trị.
Trên mạng xã hội Twitter, đại sứ Anh tại Yemen Edmund Brown nhấn mạnh quyết định trên đã đẩy Yemen rời xa hòa bình.
Hiện tại, thủ đô Sana nằm ở phía bắc của Yemen vẫn nằm trong tay của lực lượng Houthi.
Và các đồng minh thuộc đảng của cựu tổng thống bị lật đổ Ali Abdullah Saleh.
Giao tranh giữa các bên vẫn tiếp diễn sau khi lệnh ngừng bắn mới nhất kéo dài 48 giờ.
Kết thúc ngày 21 tháng 11 vừa qua đã đổ vỡ do hai bên đều cáo buộc nhau vi phạm.
Tiếp tục diễn biến liên quan đến vụ bê bối chính trị tại Hàn Quốc.
Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm nay đã chỉ định một công tố viên đặc biệt.
Để điều tra vụ bê bối liên quan đến người bạn thân lâu năm của bà.
Tổng thống Park Geun-hye đã chỉ định luật sư Park Eong-soo, nguyên trưởng ban điều tra trung ương.
Thuộc Viện Kiểm sát tối cao của Hàn Quốc làm công tố viên đặc biệt để điều tra vụ bê bối liên quan đến bà.
Và người bạn thân Choi Soon Sin.
Ông Park Eong su được đánh giá cao trong việc xử lý các vụ tham nhũng lớn liên quan đến các tập đoàn kinh tế của Hàn Quốc.
Sau khi việc bổ nhiệm hoàn tất, nhóm công tố viên đặc biệt sẽ chính thức tiến hành điều tra từ giữa tháng 12.
Trong đó công tố viên đặc biệt sẽ gặp mặt trực tiếp Tổng thống để điều tra trong vòng 3 tháng.
Trong một diễn biến mới nhất, các nghị sĩ Hàn Quốc cho biết cuộc bỏ phiếu liên quan tới việc luận tội Tổng thống.
Dự kiến diễn ra trong ngày hôm nay sẽ bị trì hoãn ít nhất một tuần để Quốc hội thảo luận về vấn đề này trước khi tiến hành bỏ phiếu.
Cũng trong ngày hôm nay, Thượng viện Colombia thông qua thỏa thuận hòa bình mới giữa chính phủ và nhóm lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Đây là bước đi đầu tiên hướng đến việc phê chuẩn thỏa thuận có thể giúp chấm dứt xung đột kéo dài nhiều thập kỷ qua tại quốc gia này.
Tổng thống Colombia Juan Manuel Santos cho rằng mặc dù được Thượng viện thông qua.
Nhưng thỏa thuận vẫn có nguy cơ bị người dân bác bỏ trong một cuộc trưng cầu ý dân khác.
Vì thế ông đã quyết định đệ trình lên Quốc hội.
Tuy nhiên, kế hoạch của ông Santos cũng vấp phải sự chỉ trích từ lực lượng đối lập cho rằng bất cứ thỏa thuận nào cũng cần phải được thông qua trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Mặc dù vậy, đa số người dân Colombia vẫn tỏ ra lạc quan về tương lai của văn bản mới này. Những thông tin vừa rồi đã kết.